Người lớn không có hộ khẩu, không có chứng minh nhân dân, trẻ em không đến trường học, người ốm đau không đến bệnh viện.
Rất nhiều người dân di cư tự do ở năm tỉnh Tây Nguyên hiện đang phải sống trong hoàn cảnh như vậy.
Mặc dù chính phủ đã đề ra giải pháp về ổn định dân di cư tự do từ nhiều năm nay.
Tuy nhiên, do số lượng người dân di cư quá lớn cùng nguồn kinh phí hạn hẹp nên tình hình vẫn chưa được cải thiện nhiều.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông.
Xã Đắc Rờ Măng, huyện Đắk Glong, tỉnh Đắk Nông.
Từ trung tâm xã đến các cụm dân cư 6, 8, 9, 10, 12 phải mất một tiếng đồng hồ với đường đi khó khăn như thế này.
Hai mươi năm sau khi di cư từ Tây Bắc vào Tây Nguyên, đồng bào đã biến những cánh rừng phòng hộ của Đắk Nông thành những vườn cà phê bạt ngàn.
Kinh tế có khá hơn, nhưng cuộc sống của họ vẫn chìm trong lạc hậu với rất nhiều không.
Không điện, không đường, không trường, không trạm y tế.
Năm cụm dân cư.
Chỉ với mấy chục nóc nhà, nhưng nhân khẩu lên đến hàng nghìn người và phần lớn trẻ em thất học.
Đường nó đi lại khó quá, nó lại không đi học. Hết lớp 5 thì ít người là đi học lớp 6 trở lên thì nó ít người thôi. Thỉnh thoảng có khi 100% là nó phải mất đi 70%. Ở đây.
Tình trạng tảo hôn khá phổ biến. Em Giàng Thị Sơ, 15 tuổi, đã lấy chồng, nay.

Cho đến nay, người dân nơi đây vẫn chưa được công nhận quyền công dân của mình.
Sinh sống trái phép trên đất rừng phòng hộ nên họ không được cấp hộ khẩu, không có chứng minh thư nhân dân.
Và ước mơ được làm công dân đúng nghĩa cứ thế kéo dài hàng chục năm nay.
Ông cháu đấy, cháu nó đi hào không được thì ra chủ tịch xã, công an xã xin nó làm cái này cho mình.
Xong cái này làm xong lại không học được á.
Nó phải có hộ khẩu chính cơ thì mới cho hào, thì bỏ hào luôn. Trong đây thì nói chung là 30% thì chỉ có 1% mà có thôi, còn lại 2% thì chưa có. Tại vì ở đây không từ năm 2011 á thì làm một đời đó thôi. Thì mấy anh em mà đi làm nhanh nhanh thì được, mà còn lại mấy anh em mà.
Không đi làm nhanh á thì qua một thời gian đó rồi thì người ta không làm nữa.
Với tình hình hiện tại, rất cần sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền địa phương cùng những giải pháp phù hợp.
Nếu không, với số lượng dân di cư tự do.
Lên đến hàng chục nghìn người, những cánh rừng quý giá sẽ tiếp tục mất đi.
Người dân vẫn phải sống trong bế tắc, tiềm ẩn nguy cơ mất trật tự an toàn xã hội.